Cũng mới đây, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế vừa có công văn khẩn gửi các địa phương về việc sử dụng vaccine AstraZeneca tiêm bổ sung cho người đã tiêm vaccine Verocell. Vậy theo các chuyên gia và Tổ chức Y tế Thế giới, có nên tiêm trộn vaccine như thế này hay không? Để trả lời câu hỏi này, có lẽ quý vị hãy thật bình tĩnh, lắng nghe thật kỹ nhìn nhận và đánh giá của chuyên gia. Theo khuyến cáo của Tổ
Nên sử dụng loại vaccine trong liệu trình tiêm chủng.
Tuy nhiên, theo khuyến cáo cập nhật ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Có thể sử dụng vaccine bất hoạt kết hợp với vaccine khác.
Theo đó, vaccine Verocell của Sinopharm có thể sử dụng kết hợp với vaccine vector virus.
Vaccine AstraZeneca hoặc là vaccine mRNA Pfizer hoặc Moderna.
Để sử dụng hiệu quả vaccine phòng covid mười chín, đảm bảo sớm bao phủ mũi tiêm bổ sung.
Cho những người đã tiêm vaccine Verocell của Sinopharm.
Căn cứ vào tính sẵn có của vaccine phòng covid mười chín tại địa phương.
Nhằm chủ động chống dịch COVID-19 trước nguy cơ xuất hiện các biến chủng của virus SARS-CoV-2 như là Omicron.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các địa phương có thể sử dụng vaccine AstraZeneca.
Vaccine Verocell của Sinopharm hoặc là vaccine mRNA để tiêm liều bổ sung.
Đối với các đối tượng đã tiêm liều cơ bản bằng vaccine Verocell của Sinopharm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các địa phương tổ chức thực hiện đảm bảo an toàn.
Tiêm chủng và báo cáo kết quả tiêm chủng theo quy định.
Như vậy, trong văn bản khẩn gửi Sở Y tế 63 tỉnh thành phố.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật 63 tỉnh thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế tại văn bản số 10722 BITDP ngày 17 tháng 12 năm 2000.
Về việc tiêm phòng vaccine covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Trong đó đã hướng dẫn tiêm liều nhắc lại cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên đã.
Cơ bản hoặc bổ sung bằng vaccine Verocell của Sinopharm thì có thể sử dụng vaccine cùng loại.
Do đó, chúng ta không nên quá lo lắng khi sử dụng vaccine AstraZeneca, vaccine Verocell của Sinopharm.
Hoặc là vaccine mRNA để tiêm liều bổ sung đối với các đối tượng đã tiêm liều cơ bản.
Bằng vaccine Verocell của Sinopharm.
Tổng hợp các nghiên cứu từ Israel, một trong những quốc gia đầu tiên.
Thực hiện mũi tiêm tăng cường đã cho thấy mũi tiêm thứ ba giúp phục hồi hiệu quả của vaccine.
Nâng cao khả năng bảo vệ cơ thể khỏi lây nhiễm và trở nặng.
Trang Bloomberg dẫn lời chuyên gia tư vấn vaccine Stanley Plotkin.
Giáo sư danh dự về nhi khoa tại Đại học Pennsylvania, Philadelphia, Mỹ, tư vấn cụ thể.
Khoảng thời gian chờ tiêm mũi ba có thể rút ngắn còn khoảng 4 tháng.
Nhưng 6 tháng vẫn là thời gian tốt nhất.
Khoảng thời gian ngắn hơn nữa, chẳng hạn tiêm mũi ba trong vòng 2 tháng sau mũi hai.
Có thể ảnh hưởng đến khả năng thiết lập phản ứng miễn dịch bền vững của cơ thể.
Ông nhấn mạnh, cần có thời gian để hệ thống miễn dịch xây dựng khả năng bảo vệ.
Sau khi tiêm phòng hoặc bị nhiễm trùng tự nhiên, các tế bào trong hạch bạch huyết.
Bắt đầu trưởng thành và hoàn thiện để bảo vệ cơ thể tốt hơn nếu gặp lại mầm bệnh.
Phải mất vài tháng để xây dựng trí nhớ miễn dịch, là lớp bảo vệ được mài kẽm.
Bởi các tế bào plasma chịu trách nhiệm sản xuất kháng thể chống lại mầm bệnh cụ thể, tiết ra kháng thể lâu dài, tồn tại trong các hốc như tủy xương của cơ thể.
Trong khi đó, để kịp thời chống lại sự lây lan đáng quan ngại của biến thể Omicron.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng JCVI tại Anh đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp vào cuối tuần qua.
để bàn về việc sử dụng vaccine tăng cường cho tất cả những người trưởng thành.
Trong cuộc họp này, các nhà khoa học đã đề xuất rút ngắn một nửa thời gian giữa mũi tiêm thứ hai.
Và mũi tăng cường xuống còn 3 tháng, thay vì phải chờ đợi 6 tháng như trước.
Tuy nhiên, trên CVI cũng lưu ý rằng mũi tăng cường.
Không nên được thực hiện sớm hơn 3 tháng sau mũi thứ hai.
Đồng thời, việc mở rộng chương trình tiêm tăng cường mũi cần tuân theo thứ tự ưu tiên.
Nhằm đảm bảo những người dễ bị tổn thương nhất sẽ được bảo vệ đầu tiên, theo The Guardian.
Cũng theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Liều vaccine tăng cường không được khuyến cáo cho người từ dưới 18 tuổi.
Những người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine đều có thể tiêm mũi ba.
CDC Mỹ lưu ý những người từ 50 tuổi trở lên nên tiêm vaccine tăng cường.
Vì mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 gia tăng theo độ tuổi.
Và cũng có thể tăng đối với ở bất kỳ độ tuổi nào nếu có bệnh lý nền.
Tiêm phòng COVID-19 tăng cường cũng cần thiết cho những người đang mang thai.
Cho con bú, đang dự định mang thai hoặc là những người có thể có thai trong tương lai gần.
Những người đang mang thai có thể nhận bất kỳ loại vaccine COVID-19.
Hiện đang được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận.
Hoặc được FDA cho phép dưới dạng liều tăng cường.
Bên cạnh đó.
CDC Mỹ cho phép tiêm liều ba khác loại với hai liều ban đầu.
Trang BBC đưa tin, hiện Mỹ đang tiêm nhắc lại bằng vaccine Pfizer, Moderna và Johnson Johnson.
Ở Israel, nơi hầu hết hai mũi vaccine đầu tiên của mọi người là Pfizer.
Đây cũng là loại vaccine được dùng để tiêm nhắc lại cho đến nay.
Anh cũng đang có kế hoạch chỉ sử dụng Pfizer cho liều tiêm tăng cường.
Theo CDC Mỹ, mũi tiêm nhắc lại sẽ có tác dụng phụ nhưng nhẹ hơn.
Tiến sĩ Rochelle Walensky.
Giám đốc CDC Mỹ nhận định.
Một trong cuộc họp ngắn tại Nhà Trắng vào hôm 23 tháng 11.
Rằng mọi người sẽ có ít phản ứng hơn sau khi tiêm liều thứ ba so với liều thứ hai.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm vẫn là những tác dụng phụ thường gặp, CDC Mỹ.
Mô tả các tác dụng phụ điển hình của mũi vaccine tăng cường COVID-19 là từ nhẹ đến trung bình.
So với tác dụng phụ dữ dội thường xảy ra sau liều thứ hai.
Điều này phần lớn là do liều thứ nhất và liều thứ hai đã giúp.
Cơ thể thiết lập một cơ chế thích.
Một trong những thay đổi đáng chú ý là mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19.
Cụ thể, mẫu mới được bổ sung các thông tin liên quan mũi tiêm liều cơ bản, 3 mũi.
Liều bổ sung một mũi và liều nhắc lại ba mũi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Giấy xác nhận đã xác nhận tiêm vaccine covid 19 được cấp cho mỗi cá nhân.
Sau khi thực hiện tiêm chủng vaccine theo quy định, căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sau khi kết thúc thời gian theo dõi sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Cơ sở tiêm chủng cung cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19 theo mẫu cho người dân.
Việc cấp giấy xác nhận sau thời gian theo dõi ít nhất 30 phút sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Nhằm mục đích đảm bảo người được tiêm không xảy ra các vấn đề như sốc, phản ứng với thuốc tiêm.
Như vậy, giấy xác nhận tiêm vaccine sẽ được cấp sau khi hoàn thành việc tiêm chủng.
Do đó, nếu người dân đã hoàn thành việc tiêm chủng nhưng chưa hoặc không được cấp giấy.
Thì liên hệ đến nơi mà người dân đã tiêm để được hướng dẫn về vấn đề này.
Trong bối cảnh.
Nhiều khó khăn thử thách khi vừa phải phòng chống dịch vừa lo phục hồi phát triển kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh 10 điểm sáng của năm 2022.
Trong đó, trước hết ông nhắc đến việc dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Đẩy nhanh ngoại giao và tiến trình tiêm vaccine, điều chỉnh được chiến lược phòng chống dịch.
Ban hành các gói hỗ trợ tạo điều kiện khôi phục kinh tế xã hội.
Thủ tướng chia sẻ và nói thêm, các biện pháp phòng chống dịch liên tục được điều chỉnh.
Cho phù hợp với thực tiễn, dịch Covid-19 với biến chủng Delta lây lan nhanh.
Và nguy hiểm xâm nhập sâu vào nước ta, những thời điểm quan trọng chúng ta buộc phải quyết đoán.
Đưa ra những quyết định hết sức khó khăn, báo cáo cấp có thẩm quyền để triển khai.
Về phương hướng, nhiệm vụ năm 2022, Thủ tướng cho rằng phải xác định khó khăn thách thức nhiều hơn.
Thuận lợi, cơ hội để có mục tiêu giải pháp phù hợp, xử lý hiệu quả các vấn đề phát sinh.
Tiếp tục quán triệt đẩy mạnh phân cấp phân quyền gắn với tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm soát quyền lực.
Cá thể hóa trách nhiệm, không hy sinh tiến bộ, công bằng, an sinh xã hội, môi trường để chạy theo tăng trưởng kinh tế đơn thuần.
Đề cao nhiệm vụ phòng chống dịch, Thủ tướng cho rằng phòng chống phải an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Thì mới có thể khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, trong đó vaccine là hết sức quan trọng.
Thủ tướng nêu quan điểm, muốn mở cửa khôi phục các hoạt động bình thường thì không còn cách nào khác.
Là phải thần tốc thực hiện tiến trình vaccine. Khi đã bao phủ được vaccine, có các loại thuốc điều trị được cấp phép.
Cộng với ý thức người dân, chúng ta sẽ yên tâm mở cửa.
Vậy để mở cửa hoạt động bình thường, chúng ta cần phải nhấn mạnh cần thần tốc tiêm vaccine.
Chuẩn bị sớm thuốc chữa bệnh, không để xảy ra tình trạng đầu cơ.
Cùng với đó, Thủ tướng đồng thời yêu cầu không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Nhất là vào Tết Nguyên đán, quản lý tốt các lễ hội và chỉ đạo xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Theo Bí thư Hà Nội, dịp Tết Dương lịch vừa qua, các cấp các ngành và người dân thủ đô đã thực hiện tốt yêu cầu.
Phòng chống dịch Covid-19, vừa bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vừa không để xảy ra tụ tập đông người.
Bên cạnh đó, các địa phương đã thực hiện tốt công tác quản lý và hỗ trợ F điều trị tại nhà.
Các lực lượng tuyến đầu như công an, quân đội, y tế, các tổ chức COVID-19 cộng đồng hỗ trợ quản lý F tại nhà tiếp tục.
Đóng góp quan trọng giúp thành phố kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố Hà Nội cũng biểu dương ngành y tế đã ban hành quy trình, tập huấn.
Tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho người dân khó khăn trong việc đi đến điểm tiêm phòng.
Góp phần làm giảm số lượng người nguy cơ cao chưa tiêm vaccine từ 23.000 xuống chỉ còn 15.000 người.
Hoan nghênh các doanh nghiệp hỗ trợ và thành đoàn.
Hà Nội có sáng kiến lập trạm ATM oxy miễn phí.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hà Nội lưu ý, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với số ca F phát sinh hàng ngày tăng cao, số ca ngoài cộng đồng chiếm tỷ lệ lớn.
Vì vậy phải xác định công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ chính trị ưu tiên hàng đầu trong những ngày tới.
Để vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, trước hết là chuẩn bị theo phương châm bốn tại chỗ, sẵn sàng ứng phó ở mức cao hơn.
Bí thư Đinh Tiến Dũng yêu cầu các sở ngành chức năng và các địa phương phối hợp rà soát vật tư y tế tiêu hao.
Để tiến hành mua sắm vật tư tiêu hao, vật tư xét nghiệm, tạo điều kiện cho y tế cơ sở chỉ tập trung thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Ông Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, việc mua sắm vật tư y tế là cần thiết, cấp bách vì liên quan đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Nhưng phải thực hiện đúng quy định pháp luật, đảm bảo công khai minh bạch.
Thành phố nghiêm cấm mọi hành vi tư lợi, nếu phát hiện sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Như vậy, cần các cơ quan chức năng và các địa phương phối hợp kiểm tra, đảm bảo chất lượng vật tư y tế để tránh tình trạng không đảm bảo ảnh hưởng đến người dân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức vừa ký quyết định về việc tổ chức lại bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 14.
Thành bệnh viện giải chiến 3 tầng số 14 trực thuộc Sở Y tế.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định tổ chức lại bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 14.
Thành bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 trực thuộc Sở Y tế từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 với tên gọi Bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14.
Bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 có quy mô 1.600 giường bệnh, trong đó 600 giường hồi sức tích cực.
Giường thu dung điều trị người bệnh không có triệu chứng và mức độ nhẹ, vừa, nặng.
Với 1.350 nhân viên y tế và các nhân viên hỗ trợ làm công tác hậu cần, hành chính khác.
Bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 có chức năng tổ chức thu dung, cách ly, theo dõi, điều trị người bệnh COVID-19 không có triệu chứng.
Và người bệnh mức độ nhẹ, vừa, nặng, nguy kịch theo các hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm và Sở Y tế tp hcm.
Bên cạnh việc khám chữa bệnh cho người bệnh, bệnh viện đảm bảo các cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, vật tư, hóa chất và đồ ăn thiết yếu cho người bệnh và các nhân viên y tế liên quan.